Bộ Công Thương đã tổ chức diễn đàn xúc tiến xuất khẩu Việt Nam 2020 với chủ đề.
Xúc tiến thương mại phát triển xuất khẩu bền vững trong bối cảnh thực thi EVFTA CPTPP.
Và các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới.
Trong bối cảnh khó khăn do dịch Covid-19, xuất khẩu đã trở thành điểm sáng.
Và là tiền đề quan trọng để nền kinh tế vững bước vào năm 2021.
Cùng với việc ký kết các FTA và sự hỗ trợ của hoạt động xúc tiến thương mại.
Thị trường xuất khẩu của hàng hóa Việt Nam đã tăng từ 72 nước vùng lãnh thổ năm 2009.
Lên 180 nước và vùng lãnh thổ năm 2019.
Để góp phần phát triển xuất khẩu bền vững khi thực thi các FTA thế hệ mới.
Hoạt động xúc tiến thương mại sẽ xây dựng chương trình và tập trung cho từng nhóm hàng thị trường.
Cũng như cho từng giai đoạn cụ thể.
Bên cạnh đó, Bộ Công Thương sẽ tăng cường triển khai các hình thức xúc tiến thương mại.
Áp dụng công cụ trực tuyến, hỗ trợ doanh nghiệp tìm được bạn hàng cho những mặt hàng hàng hóa thiết yếu.
Khi dịch COVID-19 vẫn còn diễn biến phức tạp ở nhiều thị trường.